Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Iran.
Sau cuộc tấn công bằng tên lửa và thiết bị bay không người lái của nước này nhằm vào Israel vào đêm ngày 13 tháng 4.
Quyết định trên được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh của EU diễn ra ở thủ đô Bruxelles của Bỉ trong 2 ngày 17 và 18 tháng 4.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nêu rõ, lệnh trừng phạt sẽ nhằm vào các công ty của Iran.
Liên quan đến hoạt động sản xuất thiết bị bay không người lái và tên lửa.
Chúng tôi đã quyết định áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với Iran.
Đó là một tín hiệu rõ ràng mà chúng tôi muốn gửi đi.
Chúng tôi đã có một cuộc tranh luận sôi nổi và chúng tôi cảm thấy điều quan trọng là phải làm mọi cách để cô lập Iran hơn nữa.
Ý tưởng là nhằm vào các công ty cần sản xuất máy bay không người lái, tên lửa.
Đây là ý tưởng của đa số và chúng ta sẽ có thêm thông tin sau quyết định mà Hội đồng EU đưa ra.
Các nhà lãnh đạo EU cũng kêu gọi tất cả các bên kiềm chế tối đa mọi hành động.
Có thể làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Tôi nghĩ rằng chúng ta phải điều chỉnh và mở rộng các lệnh trừng phạt vào Iran.
Chúng tôi ủng hộ điều này.
Các lệnh trừng phạt nên nhằm vào những đối tượng thực thể giúp Iran chế tạo tên lửa và máy bay không người lái.
Về phần mình, Thủ tướng Đức nhấn mạnh điều quan trọng hơn cả là Israel không nên tiến hành một cuộc tấn công đáp trả quy mô lớn.
Cùng ngày, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của nhóm các nước công nghiệp phát triển.
G7 cam kết đảm bảo hợp tác chặt chẽ.
Trong các biện pháp trừng phạt nhằm vào Iran.
Đêm ngày 13 tháng 4, Iran đã tiến hành cuộc tấn công bằng tên lửa và thiết bị bay không người lái.
Nhằm đáp trả vụ tấn công tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán Iran tại Syria hôm 1 tháng 4.
Mà Tehran cho rằng Israel đã thực hiện.
Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết.
Nước này sẽ tự đưa ra quyết định về an ninh của mình và sẽ làm mọi điều cần thiết để bảo vệ đất nước.